Để chủ động phòng tránh bão số 2, đến 20 giờ ngày hôm nay 12 tháng 6, nhiều tỉnh thành phố bao gồm Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An đã thực hiện cấm biển.
Hiện nay vẫn còn 267 tàu hoạt động trên Vịnh Bắc Bộ.
Các tỉnh thành phố ven biển đã thông báo hướng dẫn kiểm đếm 54.673 tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển với 235.111 người vào nơi tránh trú an toàn.
Hiện nay còn 267 tàu hoạt động ở Vịnh Bắc Bộ thuộc khu vực nguy hiểm và đang di chuyển vào bờ.
Trong đó tỉnh Thanh Hóa có 20 tàu, Nghệ An 135 tàu, Quảng Ngãi 111 tàu và Bình Định 1 tàu.
Tính đến 18 giờ cùng ngày, các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình đã kêu gọi sơ tán 7.407 người trên các chòi canh nuôi trồng thủy sản, tàu thuyền và các khu vực neo đậu, trú tránh.
Trong đó, tỉnh Quảng Ninh 4.200 người, thành phố Hải Phòng 762 người, tỉnh Thái Bình 2.
Tỉnh Nam Định 1.228 người và tỉnh Ninh Bình là 2.621 người.